Mặc dù chính phủ đã có những chính sách nhằm phát triển ngành công nghiệp phụ trợ.
Song có một thực tế là đa số các doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực này của Việt Nam.
Rất khó tiếp cận và chưa đáp ứng được yêu cầu của các doanh nghiệp FDI.
Đặc biệt là công nghiệp phụ trợ sản xuất ô tô.
Mục tiêu đến năm 2020, Việt Nam có khoảng 1.000 doanh nghiệp công nghiệp hỗ trợ đủ năng lực.
Cung ứng cho các doanh nghiệp lắp ráp và tập đoàn đa quốc gia trên lãnh thổ Việt Nam.
Tuy nhiên, trên thực tế, các doanh nghiệp trong ngành công nghiệp hỗ trợ.
Đặc biệt là công nghiệp phụ trợ ô tô tại Việt Nam hiện nay đang gặp nhiều khó khăn trong quá trình sản xuất. Các doanh nghiệp tham gia vào cái ngành công nghiệp hỗ trợ này nó chưa hiểu thấu cái ngành này, cho nên là không hiểu được cái giá trị.
Của ngành cho nên là tham gia nửa vời, cuối cùng là bị đứt đoạn giữa chừng. Cái điều tố thứ hai mà tôi nhìn thấy được ở trong cái ngành công nghiệp hỗ trợ Việt Nam, các doanh nghiệp Việt Nam á, thì chúng ta đều mong muốn là sản xuất được những cái chi tiết lớn, chi tiết lớn. Nhưng mà chính cái chi tiết lớn nó là chi tiết là không mang lại giá trị cao cho cái ngành, mà có những chi tiết rất là nhỏ thôi, như là một cái công tắc hay là một cái trạm tải ghế nhưng có thể bán được toàn cầu. Nhưng tại vì cái thị trường ô tô Việt Nam nó nhỏ quá so với các nước khác, cho nên nếu như sản xuất cái quy mô để phục vụ cho các trong trong nước thì chắc chắn không cạnh tranh lại với các doanh nghiệp ngoại. Nguyên nhân lớn nhất dẫn đến hiện trạng này là do thiếu những chính sách ưu đãi để tăng cường năng lực cho các doanh nghiệp.
Chưa tạo lập được môi trường kinh doanh thực sự thuận lợi.
Minh bạch, ổn định để tạo môi trường cạnh tranh lành mạnh. Khi mà có sự hỗ trợ chính phủ thì chắc chắn là các doanh nghiệp bên ngoài nước Việt Nam sẽ tham gia vào. Cái này thì rõ ràng rằng là các cái doanh nghiệp nước ngoài chờ đợi chính phủ có những tác động là đẩy mạnh cái ngành công nghiệp hỗ trợ để tham gia vào đây. Và khi họ tham gia vào, cái lợi đầu tiên là gì? Là sẽ mang lại cho mình cơ sở.
Việt Nam hiện có khoảng 1.800 doanh nghiệp công nghiệp hỗ trợ.
Nhưng mới có khoảng 300 doanh nghiệp tham gia vào chuỗi sản xuất của các tập.
Đoàn ô tô lớn. Nguyên nhân chủ yếu là do năng lực sản xuất của đa số doanh nghiệp còn thấp.
Chưa có nguồn lực để đầu tư công nghệ hiện đại.
Do vậy, để có thể trở thành thành viên trong chuỗi cung ứng cho các tập đoàn sản xuất ô tô.
Bên cạnh những chính sách ưu đãi, tạo điều kiện của chính phủ.
Các doanh nghiệp trong ngành công nghiệp hỗ trợ cần nỗ lực học hỏi.
Đầu tư công nghệ hiện đại và chuyên nghiệp hóa trong hoạt động sản xuất kinh doanh.